Cục Bảo vệ Thực vật Việt Nam, Cơ quan Hợp tác Liên Chính phủ New Zealand và Viện Nghiên cứu Hoàng gia New Zealand.
Vừa công bố thử nghiệm thành công hoạt chất bảo vệ thực vật mới có tính chọn lọc và thân thiện với môi trường mang tên DR8.
Cục Bảo vệ Thực vật Việt Nam là cơ quan đầu tiên thử nghiệm thành công thuốc bảo vệ thực vật thân thiện với môi trường DR8 trong khu vực.
Khác với các loại thuốc hóa học truyền thống để lại dư lượng ngoài môi trường.
DR8 có hiệu lực cao với tất cả các loài được chọn tham gia thử nghiệm, chỉ được kích hoạt trong người con chuột khi ăn phải thuốc.
Không gây hại cho các loài động vật khác cũng như thân thiện với môi trường và con người.
Dự án hướng tới mục tiêu lâu dài giúp sản xuất và sử dụng dr 8 thành phẩm có hiệu lực cao.
Nhằm ngăn ngừa những tổn hại do chuột gây ra với mùa màng tại Việt Nam và tăng năng suất lúa gạo.
Đây cũng là một phần trong hợp tác về nông nghiệp giữa New Zealand và Việt Nam.
thúc đẩy phát triển hợp tác song phương giữa hai.